Những ngày cuối năm tại các vườn trồng quất Tết ở xã Bình Kiến và phường 9 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, các nhà vườn phấn khởi ồ ạt xuất bán quất Tết, quất dáng đẹp, trái sai hơn mọi năm nên nhiều tư thương đã đến mua từ rất nhiều ngày trước.
Bình quân mỗi chậu bán tại vườn giao động từ 300.000 đồng đến 600.